Rét đậm, vùng núi có nơi xảy ra rét hại khi mức nhiệt thấp nhất chỉ từ 4 đến 7 độ. Ở khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ hôm nay đến ngày 27 tháng 12.
Khu vực các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó khu vực Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt, có nơi trên 200 mm.
Còn tại Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Bình Định, lượng mưa từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cũng do tác động của không khí lạnh nên các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng sẽ xuất hiện rét đậm.
Với nhiệt độ giao động từ 11 đến 19 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Khánh Hòa trời cũng chuyển lạnh khi nền nhiệt trong khoảng 15 hai mươi bốn độ.
Phần còn lại Ninh Thuận đến Bình Thuận từ 21 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ mưa chỉ xảy ra diện vài nơi.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng vừa phải với nhiệt độ ở Tây Nguyên sẽ ở trong ngưỡng 16 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ từ 21 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 27 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp bốn.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4.